Với điều kiện kinh tế mà vẫn trọn vẹn một mùa hè đa sắc. Du lịch đường bộ lên ngôi, lựa chọn những điểm du lịch gần nơi sinh sống và không mất quá nhiều thời gian di chuyển.
Đây là xu hướng du lịch được nhiều cộng đồng mạng lựa chọn cho mùa hè này.
Theo cộng đồng mạng, du lịch bằng phương tiện xe cá nhân không chỉ tiết kiệm chi phí.
Mà cũng là một sự lựa chọn linh hoạt để thuận tiện cho việc di chuyển và khám phá mỗi vùng đất.
Du lịch tiết kiệm không đồng nghĩa với việc hạn chế trải nghiệm.
Hoàn toàn có thể tận hưởng những chuyến du lịch trọn vẹn cùng gia đình mà vẫn tiết kiệm chi phí bằng cách đi bằng phương tiện cá nhân.
Giá vé máy bay năm nay quá cao, nếu đi bằng ô tô hay tàu hỏa thì sẽ tiết kiệm được chi phí và có thể dùng số tiền đó để đi được nhiều nơi hơn, có nhiều trải nghiệm hơn.
Không cứ phải đi xa thì mới là đi du lịch, kể cả nơi mình đang sinh sống cũng sẽ có những điều rất khác có thể trải nghiệm và cảm nhận.
Nhiều cư dân mạng lại chia sẻ thêm một sự lựa chọn khác.
Đó là du lịch bằng đường sắt.
Cộng đồng mạng cho rằng, ngành đường sắt trong thời gian qua đã liên tục thay đổi, làm mới mình để bắt nhịp với nhu cầu của khách hàng, thu hút khách du lịch.
Nhiều cư dân mạng đã chia sẻ ấn tượng đặc biệt với tuyến tàu hỏa du lịch Huế Đà Nẵng, kết nối di sản miền Trung, tuyến tàu chất lượng cao Sài Gòn Đà Nẵng.
Nâng cấp nhiều thiết bị tiện ích wifi miễn phí, đem đến cho du khách những trải nghiệm rất khác biệt.
Tuyến tàu xuyên Việt đi qua những thành phố có bề dày lịch sử, qua những cung đường ven bờ biển tuyệt đẹp.
Ngành đường sắt ra mắt liên tiếp các sản phẩm mới, tân trang lại toa tàu, đổi mới cách phục vụ, cung cấp các dịch vụ tiện ích 5 sao, rất đáng để trải nghiệm.
Tàu hỏa chạy theo hành trình có sẵn, đi đến đúng giờ.
Trong khi đó, dịp lễ, hành khách đi lại đông dẫn đến đường bộ khả năng tắc đường cao, máy bay có khả năng trễ chuyến, di chuyển bằng tàu hỏa.
Lại có độ an toàn gần như tuyệt.
Đối. Đi đâu, chơi gì là băn khoăn của rất nhiều cư dân mạng khi vào hè và vào mùa du lịch, đặc biệt khi học sinh cả nước chuẩn bị bước vào kỳ nghỉ hè dài ngày.
Theo nhiều cư dân mạng, đây cũng là thời gian rất ý nghĩa để gia đình có thể dành thời gian bên nhau.
Điều quan trọng không phải là đi đến những nơi xa xôi đắt đỏ, mà ý nghĩa nhất vẫn là thời gian trải nghiệm bên nhau.
Bởi mỗi vùng đất sẽ đều có những giá trị văn hóa và nét đẹp riêng.
sau đó các cư dân mạng có thể dành thời gian để dành thời gian bên nhau
70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, nhiều cư dân mạng cũng đã gợi ý về xu hướng du lịch lịch sử về nguồn.
Gia đình mình ưu tiên lựa chọn những điểm đến vui chơi giải trí kết hợp giáo dục và trải nghiệm để tăng thêm sự gắn kết giữa các thành viên trong gia đình.
Không quan trọng đi đâu, quan trọng là đi với ai.
Gia đình mình luôn vui khi đi du lịch cùng nhau, dù xa hay gần, tất cả đều là những trải nghiệm vô giá.
Nhiều tỉnh thành phố đang sở hữu nhiều di tích lịch sử văn hóa.
Trong đó có nhiều di tích được xếp hạng quốc gia, quốc gia đặc biệt, trở thành nền tảng để địa phương phát triển du lịch về nguồn.
Trên mạng xã hội, cư dân mạng đã chia sẻ rất nhiều sản phẩm du lịch mới.
Mỗi một địa phương đều có những sáng tạo rất riêng, độc đáo và hấp dẫn.
Một mùa hè rực rỡ sắc màu đang được cư dân mạng chia sẻ lan tỏa.
Mong muốn thông qua mỗi bài đăng, mỗi bức ảnh được đăng tải sẽ góp phần quảng bá hình ảnh Việt Nam hòa bình, tươi đẹp.
Đã có những trải nghiệm ý nghĩa như thế nào ở mỗi vùng đất?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.